Ngày 20 tháng 5, tại cuộc họp báo cung cấp thông tin về chuẩn bị Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lâm Đồng.
Lần thứ 8 nhiệm kỳ 2019-2024, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Giai đoạn 2014-2018, Mặt trận Tổ quốc các cấp đã xây dựng hơn 2.700 căn nhà đại đoàn kết tặng người nghèo tại địa phương.
Theo đó, 5 năm qua, Quỹ vì người nghèo các cấp trong tỉnh Lâm Đồng đã vận động hơn 55 tỷ đồng.
Cơ quan Mặt trận Tổ quốc tỉnh và các huyện, thành phố đã phối hợp triển khai xây dựng hơn 2.700 căn nhà đại đoàn kết tặng người nghèo.
Với tổng kinh phí hơn 37,9 tỷ đồng.
Cũng từ nguồn quỹ này đã kịp thời hỗ trợ người nghèo nguồn vốn sản xuất, tặng quà và học bổng cho hơn 150 người nghèo.
Học sinh nghèo hiếu học, góp phần thực hiện tốt công tác giảm nghèo, bảo đảm an sinh xã hội tại địa phương.
Theo kế hoạch, Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lâm Đồng lần thứ 8, nhiệm kỳ 2019-2024 diễn ra trong 2 ngày.
ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 6, với tổng số 469 đại biểu tham dự.